Tin bão gần bờ, cơn bão số 3.
Theo tin mới nhất từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hồi 19 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,2 độ Vĩ Bắc, 113,7 độ Kinh Đông.
Cách đảo Hải Nam khoảng 290 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển rất nhanh theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 35 km.
Khoảng sáng mai 18 tháng 7, bão số 3 sẽ đi vào vịnh Bắc Bộ.
Khoảng chiều tối mai 18 tháng 7, vùng tâm bão sẽ đổ bộ vào các tỉnh từ Hải Phòng đến Hà Tĩnh.
Đến 19 h ngày 18 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 105,9 độ Kinh Đông.
ngay trên đất liền khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp.
8 trở lên khoảng 80 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rông mạnh, gió bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ từ gần sáng và ngày mai 18 tháng 7 có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Vùng ven biển Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng nước biển dâng trên nền thủy triều khoảng 0,5 mét.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.